Trong những ngày vừa qua thì lượng người đến mua sắm tại các siêu thị, chợ truyền thống tăng đột biến.
Do thông tin ba chợ đầu mối tại thành phố Hồ Chí Minh bị đóng cửa.
Trong chiều ngày 7 tháng 7, thì Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức họp báo cho biết.
Lượng hàng hóa tại thành phố Hồ Chí Minh chỉ thiếu hụt cục bộ tại thời điểm người dân mua sắm quá đông.
Và thành phố Hồ Chí Minh hoàn toàn có thể đáp ứng lượng hàng hóa phục vụ nhu cầu người dân trong mọi tình huống chống dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện tại có 127 chợ truyền thống, trên 237 chợ truyền thống phải tạm ngưng.
Điều chỉnh phương thức hoạt động, trong đó có tính luôn ba chợ đầu mối do không đảm bảo các phương án phòng chống dịch.
Trước thông tin này, nhiều người dân tỏ ra hoang mang lo lắng nên đã tập trung mua sắm rất đông.
Tại các siêu thị, chợ, gây thiếu hụt nguồn hàng hóa cục bộ, đặc biệt là rau củ quả.
Tuy nhiên, tại buổi họp báo diễn ra vào chiều ngày 7 tháng 7, đại diện các siêu thị lớn.
Trên địa bàn tp hcm như Sài Gòn Co-op, Satra, MM Mega Market đều khẳng định.
Các doanh nghiệp đều có trữ lượng hàng hóa dồi dào và kênh phân phối hàng hóa phong phú.
Đảm bảo cho người dân trong thời gian sắp tới.
Gạo, đường, muối, những cái thực phẩm đồ hộp, những thực phẩm đông lạnh thì luôn luôn đầy đủ.
Ở tại các kênh của mình. Nhưng mà cái thiếu ở trên quầy hiện nay là vừa rồi thì tôi mới đi.
Một vòng ở siêu thị cũng như kiểm soát thì thiếu rau. Rau thì thông thường bà con.
Mua ở đầu ngày nhưng mà khi 1, 2 tiếng rồi con gom lại thì hết, nhưng mà chiều nay.
Và 2 giờ chiều nay thì lại đầy kệ lại. Do đó thiếu mang tính chất cục bộ và cái điều này thiếu.
Do cái điều kiện logistics, điều kiện hậu cần của mình nó cũng không có phát triển nhanh kịp.
Đối với lại các cái chuỗi cung ứng này thì có lẽ rằng là nó cũng không tạo nên cái hoang mang.
Nếu như có sự giải thích rõ từ các cơ quan báo chí.
Cái việc mà trên kệ hàng thiếu thì đó là cục bộ.
Lượng hàng cung cấp của Satra các cửa hàng tăng gấp 5 lần, 5 lần so với ngày thường.
Đối với giờ làm việc, các siêu thị khẳng định bên cạnh việc đảm bảo trữ lượng hàng hóa ổn định.
Phương thức mua hàng trực tuyến được triển khai chặt chẽ thì thời gian mở cửa siêu thị cũng sẽ.
Tăng lên đáp ứng nhu cầu lớn nhất của người dân. Tuy nhiên, tại mỗi thời điểm, siêu thị vẫn sẽ.
Thực hiện giãn cách và sẽ đóng cửa tạm thời khi đã đủ lượng khách mua sắm trong siêu thị.
Giờ mở cửa của MM Mega Market thì trước đây là từ 6 giờ cho đến 9 giờ tối, từ 6 giờ sáng, nhưng mà thực hiện theo cái chỉ đạo của Sở Công Thương thì chúng tôi đã tăng lên 6 giờ sáng cho đến 11 giờ. Tuy nhiên, vấn đề là chúng tôi có thể cam kết.
Sở Công Thương rằng là mở cửa 24/24 cũng được, nhưng mà vấn đề về nguồn nhân lực.

Hiện giờ là 23 giờ so với các siêu thị. Đồng thời để hỗ trợ.
Các tiểu thương mua bán tại chợ đầu mối trong thời điểm ba chợ đầu mối tại tp hcm đều.
Đã tạm đóng cửa. Các tiểu thương mua bán nhỏ lẻ tại các chợ truyền thống, các siêu thị sẽ vừa tiếp.
Nhận hàng hóa từ các tiểu thương tại chợ đầu mối, vừa hỗ trợ các tiểu thương chợ truyền thống cung ứng.
Hàng hóa với giá sỉ. Hiện nay thì các anh chị tiểu thương ở các chợ truyền thống thì gần như rằng là sẽ.
Không biết rằng là sẽ kiếm cái nguồn hàng ở đâu. Thì theo như chỉ đạo của Sở Công Thương thì bên em Mega Market cũng lên một cái.
Phương án tạo ra một cái số hotline và sẽ cung cấp số hotline này cho Sở Công Thương, nhờ Sở Công Thương.
Truyền thông giúp cho các quận huyện để đưa tận tay cho các anh chị tiểu thương. Thì các anh chị tiểu thương.
Gọi vào số hotline đó, chúng tôi sau khi xác nhận đó đúng là tiểu thương trong chợ thì chúng tôi sẽ.
Có một cái chính sách giá ưu đãi đặc biệt riêng cho các anh chị tiểu thương đó nhằm cung cấp một.
Lượng hàng thay thế trong thời gian mà chợ Bình Điền đóng cửa. Thì hiện nay về phía sàn Co.op cũng.
Đang tổ chức để bà con tiểu thương có thể thay vì hoạt động ở chợ đầu mối trong cái giai đoạn.
Trong cái giai đoạn này các chợ bị đóng cửa thì sẽ tổ chức thu mua các nguồn hàng này để cung cấp ra.
Như vậy, Thành phố Hồ Chí Minh hoàn toàn có thể chủ động nguồn dự trữ lương thực thực phẩm.
Và đảm bảo cho người dân luôn được cung ứng đầy đủ, người dân không cần chen lấn mua sắm và dự trữ.
Lương thực, tránh tình trạng tập trung đông người gây khó khăn cho công tác chống dịch.
Bên cạnh việc phối hợp với các doanh nghiệp phân phối kịp thời tăng lượng hàng.
Tăng thời gian mở cửa bán hàng.
Tăng hình thức bán hàng, tới đây Sở Công Thương sẽ triển khai đến các quận quyện thành phố Thủ Đức.
Việc điều chỉnh phương thức tổ chức kinh doanh, mua bán nhằm đảm bảo lượng cung ứng lẫn điều kiện an toàn giãn cách.